Liên quan đến tình hình COVID-19 hết sức căng thẳng tại Trung Quốc.
Mới đây, thành phố Thiên Ân thông báo sẽ tiến hành đợt xét nghiệm toàn dân lần thứ hai.
Nhằm ngăn chặn biến thể Omicron.
Đợt xét nghiệm sẽ bắt đầu từ chiều 12 tháng 1.
Trước đó, Thiên Tân đã phát hiện chùm ca nhiễm đầu tiên kể từ hôm 8 tháng 1.
Trong đó có hai ca nhiễm biến thể Omicron.
Thành phố 13,9 triệu dân thực hiện đợt xét nghiệm trên diện rộng đầu tiên vào ngày 9 tháng 1.
Với gần 12 triệu người được lấy mẫu.
Kết quả của gần 8 triệu mẫu được công bố cho thấy có 77 mẫu dương tính.
Trong ngày 11 tháng 1, Thiên Tân đã ghi nhận thêm 33 ca nhiễm cộng đồng.
Trong khi hôm mười tháng 1 chỉ có 10 ca.
Các công ty và cơ sở khác được yêu cầu chỉ làm nửa ngày 12 tháng 1 để nhân viên xét nghiệm.
Hãng xe hơi Toyota của Nhật thông báo.
Nhà máy tại Thiên Tân đã ngừng hoạt động kể từ ngày.

Vì phải đi xét nghiệm bắt buộc.
Ngoài Thiên Tân, một thành phố khác ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 tăng cao là An Dương.
Tại tỉnh Hà Nam.
Cơ quan y tế thông báo có 65 ca nhiễm tại An Dương trong ngày 11 tháng 1.
Tăng vọt so với chỉ 2 ca trong ngày mười tháng 1.
Đây cũng là nơi đã phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron.
Thiên Tân đã siết chặt quy định đối với người dân muốn rời khỏi thành phố.
Trong khi An Dương ra lệnh.
Người dân hạn chế ra khỏi nhà trong thời gian thành phố làm xét nghiệm.
Hiện chưa rõ có bao nhiêu ca Omicron được phát hiện thêm.
Tuy nhiên, ngân hàng Goldman Sachs vừa đưa ra báo cáo đánh giá rằng.
Trung Quốc có thể sẽ tăng cường các quy định để khống chế Omicron.
Vì vậy, ngân hàng đã giảm bớt mức dự báo tăng trưởng của Trung Quốc trong năm.